30 tuổi, ngụ thành phố Hồ Chí Minh, cùng bị Tòa án nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tuyên án tử hình. Ngoài ra còn có 6 bị cáo bị tuyên án chung thân, 6 bị cáo khác chịu mức án từ 3 đến 20 năm tù giam. Phiên tòa xét xử đường dây mua bán ma túy đặc biệt lớn này vừa kết thúc vào chiều qua. Cùng với tội danh này, Cao Chí Trung cùng 5 bị cáo khác bị tuyên án chung thân, 6 bị cáo còn lại trong vụ án lĩnh mức án từ 3 đến 20 năm tù giam. Đây là vụ án mua bán trái phép chất ma túy do Cao Chí Trung, Trần Tuấn An, Lê Nguyễn Hoàng Anh cùng các đồng phạm thực hiện. Từ tháng 3 năm 2013 đến tháng 6 năm 2013, các bị cáo đã thực hiện hành vi mua bán ma túy với số lượng đặc biệt lớn. Trong đó, Cao Chí Trung, Trần Tuấn An mua bán tổng cộng 158 bánh heroin, tương đương 54,2 kg. Lê Nguyễn Hoàng Anh mua bán 96 bánh heroin. Tổng cộng, ổ nhóm này đã mua bán 213 bánh heroin. Tiếp theo là một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý tại Bình Phước và Phú Yên. Tại tỉnh Bình Phước, bị cáo Lê Hữu Kha, trú huyện Lộc Ninh, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đưa ra xét xử lưu động và tuyên phạt 12 năm tù giam về tội giết người.
Theo cáo trạng, tháng 8 năm 2015, ông Ngô Quốc Chính, chú huyện Lộc Ninh, làm thuê cho gia đình ông Lê Hữu Trí là chú ruột của Lê Hữu Kha.
Giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn về việc trả tiền công.
Đến tối ngày 17 tháng 9 năm 2015.
Sau khi uống rượu về, ông Chính tiếp tục chửi gia đình ông Trí về việc nợ tiền công.
Lúc này Kha đang ở phía sau nhà ông Trí.
Nghĩ đến việc trước đây bị ông Chính chửi bới và đòi đánh nên tức giận.
Kha cầm dao đến nhà ông Chính chém, khiến ông Chính tổn thương 50% sức khỏe.
Còn tại Phú Yên, đối tượng Ngô Quyết Nhu ở phường 3 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa bị công an thành phố Tuy Hòa bắt tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn qua mạng xã hội nên Lê Công Hiếu đã rủ Ngô Quyết Nhu đi tìm Huỳnh Nhật Huy để hành hung.
Nhu cầm mã tấu xông vào tiệm cắt tóc của Huy ở phường 1.
Lúc này Huy cũng cầm mã tấu tấn công lại.
Hiếu cầm cây dùi cui điện xông vào và bị Nguyễn Trung cùng là thợ cắt tóc chặn và dùng ghế đánh lại.
Sau khi chém Huy ngã xuống nền nhà, Nhu tiếp tục chém Trung gây thương tích.
Được biết, Nhu là đối tượng đã có tiền án cũng về hành vi cố ý gây thương tích.
Liên tiếp hai lần lừa mượn xe máy của người quen mang đi cầm cố.
Đối tượng Hoàng Văn Tít, chú huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn vừa bị công an thành phố Lạng Sơn bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản để lấy tiền tiêu xài, vào ngày 24 tháng 4 năm 2016.
Tít lừa mượn xe anh Hoàng Quốc Khánh Trình, chú cùng địa phương, mang đi cầm cố được 12 triệu đồng, chơi lô đề và tiêu xài hết.
Đến tối, sau kết quả sổ số không trúng, Tít bảo anh Trình đã đem xe đi cầm cố và hứa sẽ chuộc lại.
Do bị anh Trình thúc giục, đến ngày hôm sau, Tít tiếp tục mượn xe của anh Hoàng Văn Tôn chú cùng địa phương để về nhà lấy tiền chuộc xe cho anh Trình.
Nhưng thực chất lại đem xe của anh Tôn đi cầm đồ được 15 triệu đồng để tiêu xài.
Lít dầu đeo không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc vừa bị hải đội 2 Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh phát hiện tại khu vực xã Đông Xá, huyện Vân Đồn.
Trong khi làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại khu vực xã Đông Xá, huyện Vân Đồn, đội tuần tra kiểm soát của Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh.
Đã phát hiện và bắt giữ tàu vỏ sắt biển kiểm soát QN 0919 TS trọng tải 6,7 tấn do Trịnh Trung Anh, hộ khẩu thường trú tại thành phố Cẩm Phả điều khiển.
Cùng một thuyền viên đang hành trình hướng từ Cửa Ông đi Cẩm Phả.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên tàu chở 6.500 lít dầu đeo không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Không có giấy đăng ký phương tiện, về người không có bằng thuyền trưởng, máy trưởng, chứng chỉ chuyên môn để điều khiển phương tiện và làm việc trên tàu theo quy định.
Lại thêm một vụ cháy lớn xảy ra tại công ty chuyên sản xuất giấy trong hẻm đường Bùi Minh Trực, phường 5, quận 8, khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Tuy vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng tiếp tục là bài học về vấn đề phòng chống cháy nổ tại các cơ sở sản xuất kinh doanh sản phẩm dễ cháy.
Nằm sâu trong các con ngõ, con hẻm khó tiếp cận để chữa cháy.
Lực lượng chức năng tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục làm rõ nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.
Trước đó, chiều ngày 23 tháng 8, người dân phát hiện lửa bùng phát bên trong công ty chuyên sản xuất giấy vàng mã lịch nằm sâu trong hẻm 85 đường Bùi Minh Trực.
Nên hô hoáng và cùng nhau dập lửa nhưng không thành do hiện trường xảy ra vụ việc có nhiều vật dụng dễ cháy.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã phải điều động 15 phương tiện cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ đến triển khai công tác ứng cứu tài sản.
Và khống chế ngọn lửa sau đó khoảng hơn một giờ đồng hồ.
Vụ việc không gây thương vong về người nhưng đã khiến nhiều tài sản nguyên vật liệu trong công ty bị thiêu rụi.
Liên quan đến vụ sập hầm vàng ở Lào Cai, có ít nhất 7 công nhân khai thác vàng tử vong vì mưa lũ là thông tin được ông Đỗ Văn Duy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai xác nhận.
Theo ông Duy thì cả 7 người này đều là công nhân của công ty cổ phần Vàng Nhẫn.
Ngoài hai công nhân là Hoàng Văn Từ sinh năm 1976, địa chỉ ở xóm Làng Áng, xã Lâu Thượng, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Và Phạm Văn Tự sinh năm 1977, địa chỉ xã Mỹ Tâm, huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa, được xác nhận là đã tử vong ngày 20 tháng 8.
Lực lượng chức năng địa phương còn xác nhận thêm 5 công nhân khác đã thiệt mạng.
Cả năm công nhân này đều ở xã Cam Cọn, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai, gồm Bàn Văn Nhung, sinh năm 1966.
Bàn Văn Lợi sinh năm 1999, Bàn Văn Ngân sinh năm 1999, Trương Văn Nhất sinh năm 1966, Triệu Văn Bách sinh năm 1982.
Huyện Văn Bàn đang tiếp tục chỉ đạo lực lượng chức năng xác minh về các nạn nhân chết và mất tích.
Theo thông tin từ các cơ quan báo chí và người dân.
Như tin đã đưa, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 3, vào tối ngày 19 và rạng sáng ngày 20 tháng 8.
Mưa lũ đã cuốn trôi lán trại của công nhân khai trường khai thác vàng của công ty cổ phần vàng Nhẫn.
Ở thôn Mà Sa Phìn, xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai. Xin kính chào quý vị và các bạn. Sáng ngày hôm nay, mưa rào chỉ còn xảy ra tại một vài nơi tại khu vực Bắc Bộ. Dự báo đến trưa chiều, trời
Sẽ có nắng gián đoạn cùng nền nhiệt độ tăng lên. Tại các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi, có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng, với nhiệt độ.
Dao động từ 24 đến 35 độ. Còn các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ trong 2 ngày sắp tới, khắp khu vực có mây thay đổi, khả năng ít mưa, trưa chiều trời nắng và.
Nhiệt độ cao nhất ngày tăng lên từ 33 đến 35 độ.
Lưu ý đến ngày 27 tháng 8, thời tiết sẽ lại có chuyển biến.
Toàn vùng trời nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cùng vùng mưa dông lớn hơn.
Trong cơn dông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ giảm, thời tiết sẽ dễ chịu hơn.
Mặc dù chịu sự ảnh hưởng của dải mây rông vắt ngang qua.
Tuy nhiên, các quá trình hội tụ không mạnh mẽ và xu hướng sẽ suy yếu dần.
Nên dự báo trong hôm nay và 3 ngày sắp tới.
Các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Hà Tĩnh cũng chỉ có mưa rào trong đêm nay.
Bắt đầu từ sáng ngày mai, sau đó mưa sẽ giảm xuống diện vài nơi.
Từ Quảng Bình xuống đến Huế, mây nhiều và mưa rông xuất hiện nhiều hơn.
Xảy ra bất chợt trong ngày.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Ở phía bắc khu vực mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác.
Còn các tỉnh từ Bình Định xuống đến Bình Thuận.
Lại là những cơn mưa rào trong khoảng chiều tối.
Nên nhiệt độ tại đây vẫn giữ ở mức vừa phải.
Với trưa chiều phổ biến dao động từ 32 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên, từ ngày 24 đến ngày 26, mây thay đổi đến nhiều mây.
Ngày nắng gián đoạn, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 28 đến 31 độ.
Về đêm nhiệt độ sẽ hạ xuống chỉ còn.
Dao động từ 21 đến 23 độ.
Do chịu sự chi phối của đới gió mùa Tây Nam.
Nên trong hôm nay và 3 ngày sắp tới.
Khu vực Nam Bộ vẫn tiếp tục có mưa rào và dông rải rác.
Với thời điểm mưa chính xảy ra trong khoảng chiều tối và tối.
Trong cơn dông cần đề phòng có rông sét và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ tại các tỉnh thành ở phía Nam sẽ ít biến động.
Thời tiết mát mẻ về đêm và sáng.
Trưa chiều có nắng gián đoạn và nền nhiệt độ cũng sẽ tăng lên.
nền nhiệt độ sẽ tăng lên

bản tin một trăm mười ba cập nhật của truyền hình công an nhân dân đến đây là hết
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.